Để hạn chế tình trạng sói lở bồi lấp cửa biển Đà Diễn, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên và bảo vệ khu dân cư, cảng cá, khu tránh trú bão cho tàu thuyền.
Tỉnh Phú Yên đã khẩn cấp đầu tư gần 800 tỷ đồng để xây dựng kè biển Đà Diễn.
Công trình kè chống sạt lở bồi lấp cửa biển Đà Diễn gồm các hạng mục như kè phía Bắc dài 1.000 m, kè phía Nam dài 800 m.
Công trình dự kiến hoàn thành vào năm 2022. Hệ thống kè này sẽ giúp tiêu thoát lũ nhanh, giảm ngập lụt cho thành phố Tuy Hòa.
Đặc biệt, kè biển Đà Diễn sẽ giúp giảm thiểu tối đa việc cửa biển bị bồi lấp, tạo thuận lợi cho tàu thuyền ra vào cảng cá Đồng Tác.